Cụ thể vào ngày 19 tháng 8, Lương Văn Thiết đến nhà của bà Vi Thu Hà đòi tiền trước đó nhờ bà Hà giữ hộ thì xảy ra mâu thuẫn, Thiết đã dùng dao và ghế nhựa hành hung bà.
Khi chồng nạn nhân can ngăn, Thiết đã dùng súng tự chế mang theo bắn gây thương tích nhẹ. Sau khi gây án, Thiết đã bỏ trốn lên rừng cho đến chiều cùng ngày thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Bộ đội biên phòng tỉnh Kon Tum đã giải cứu một nạn nhân bị lừa bán sang Campuchia lao động, đưa về nước qua cửa khẩu quốc.
Vụ cũng đã tạm giữ 3 con gà, 2 cựa sắt, 1 cân đồng hồ, 12 xe ô tô. Kiểm tra trong người các đối tượng tạm giữ số tiền gần 6 triệu đồng. Công an phường Vĩnh Ninh, thành phố Huế vừa tiến hành các thủ tục trao trả lại 100 triệu đồng cho ông Ngô Hữu Quý, trú tên địa bàn phường, do không may đánh rơi số tiền này. Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng ngày 19 tháng 8, ông Quý có mang 100 triệu đồng đến gửi ngân hàng. Trong lúc đi trên đoạn đường Lý Thường Kiệt thì không may đánh mất.
Ngay sau đó, ông Quý đã đến trình báo tại cơ quan công an và chiều cùng ngày, công an phường Vĩnh Ninh đã tìm được người nhặt số tiền trên của ông Quý và làm các thủ tục trao trả.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin Nhật ký an ninh.